Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát do khai thác, mua bán trái phép của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát có địa chỉ tại 217 Phan Bội Châu, thành phố Huế.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế liên tục nhận tin tố giác của người dân về việc có một số đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến việc khai thác cát sỏi trái phép trên sông Hương.
Phương thức thủ đoạn hoạt động hết sức tinh vi, gây mất tình hình an ninh trật tự và xảy ra nhiều vụ khiếu kiện, khiếu nại tập trung đông người để ngăn cản nạn cát tặc.
Ngày 1 tháng 7 năm 2019, ban chuyên án đã đồng loạt kiểm tra ba bến bãi của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát.
Bước đầu kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên ba bãi hiện đang chứa khoảng gần 50.000 mét khối cát, doanh nghiệp không xuất trình hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc toàn bộ số lượng cát.
Quá trình khám xét đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ quan trọng, phản ánh hành vi mua bán hóa đơn chứng từ hợp thức hóa nguồn gốc cát sỏi khai thác mua bán trái phép.
Quá trình khám xét thì chúng tôi đã thu nhiều tài liệu chứng từ có liên quan với cái hành vi là mua bán hóa đơn chứng từ trái phép.
Sau khi khám xét thì chúng tôi cũng đã tập trung điều tra, làm rõ được các cái hành vi vi phạm.
Được biết, doanh nghiệp Tuyết Liêm được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cấp phép khai thác cát sỏi làm vật liệu xây dựng thông thường tại bãi bồi thôn Hạ, xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy trong thời hạn 5 năm.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này đã lợi dụng việc cấp phép khai thác khoáng sản để mua hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng cát khai thác mua bán trái phép.
Ngày 4 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2019, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thanh Liêm, sinh năm 1968, là phó giám đốc doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm.
Nguyễn Thanh Thủy sinh năm 1988, là kế toán, về tội mua bán trái phép hóa đơn theo quy định tại Điều 203 Bộ Luật Hình sự năm 2015 để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.